Đối với Lê Văn Tâm, sinh năm 1983, tạm trú tại phường Đức Long, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận về hành vi giết người. Do trước đó có mâu thuẫn với vợ, vào khoảng 17 giờ ngày 24 tháng 2, sau khi nhậu xong.
Lê Văn Tâm đã đến nhà mẹ vợ ở khu phố 7 phường Đức Long tìm vợ để giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây Tâm đã xảy ra cãi nhau với anh vợ là Trần Văn Tèo sinh năm 1977, sau đó Tâm bỏ ra về.
Trên đường về, Tâm ghé vào nhà anh Tèo lấy một con dao Thái Lan rồi quay trở lại nhà mẹ vợ đòi đánh vợ.
Trong lúc xô xát, đối tượng Tâm đã dùng dao đâm anh Trần Văn Tèo khiến anh Tèo tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Sau khi gây án, đối tượng Tâm đã bỏ trốn và bị cơ quan công an bắt giữ ngay sau đó.
Còn tại Yên Bái, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh vừa bắt giữ đối tượng Cư Xeo Đồng sinh năm 1970.
Trú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai về hành vi mua bán người.
Trước đó vào ngày 17 tháng 10 năm 2016, em trai của Đồng là Cư Xeo Quang cùng hai đối tượng khác là Thảo Xeo Trúng.
Sùng Xeo Vảng có gọi điện bàn với đối tượng Đồng sử dụng xe mô tô để chở hai cô gái.
Đã bị các đối tượng lừa qua mạng xã hội từ trước để đưa sang Trung Quốc bán lấy tiền tiêu xài.
Nhận được lời mời tham gia, Đồng đã chở hai cô gái này đến khu vực gần biên giới.
Đến đây, Đồng và Chúng quay về, còn Quang và Vàng tiếp tục đưa hai nạn nhân sang Trung Quốc bán được 3,8 nhân dân tệ.
Số tiền này được chia đều cho bốn đối tượng.
Hiện hai đối tượng Vảng và Quang đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai bắt giữ trong một vụ án mua bán người khác.
Vụ án này vẫn đang được Công an tỉnh Yên Bái tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Tình trạng khai thác cát vẫn diễn biến phức tạp tại địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Đêm ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với các đơn vị chức năng.
Đã bắt quả tang một vụ khai thác cát trái phép trên sông Lục Nam.
Và tại thời điểm bị bắt giữ, con tàu mang số hiệu BG 0244 với trọng tải là khoảng 140 tấn.
Đang tiến hành hút cát trên sông Lục Nam đoạn qua xã Chí Yên, huyện Yên Dũng.
Trên tàu có 4 người vận hành máy hút cát là Phạm Văn Công, Nguyễn Đức Hiệu, Ngô Văn Ánh và Nguyễn Đức Thành.
Đều trú tại xã Lãng Sơn, huyện Yên Dũng.
Trước đó, các lực lượng chức năng cũng vừa bắt giữ 3 tàu khai thác cát trái phép trên sông Lục Nam.
Lễ hội luôn là nơi tập trung đông người và luôn là cơ hội cho các đối tượng móc túi dễ dàng ra tay hoạt động.
Liên tiếp hai nhóm đối tượng trộm cắp móc túi tại lễ hội đền Kỳ Cùng, tỉnh Lạng Sơn.
Đã bị các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Vào hồi 12 h ngày 23 tháng 2, tại khu vực ngã tư đường Ngô Quyền và quốc lộ 1A.
Tổ công tác đã phát hiện hai đối tượng có biểu hiện nghi vấn trộm cắp tài sản.
Qua đấu tranh, hai đối tượng là Sần Thiệu.
Xuân sinh năm 1960, trú tại quận Đống Đa, Hà Nội và Vũ Thị Bích Đào sinh năm 1980.
Trú tại huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam khai nhận.
Trong quá trình tham gia lễ hội đã móc túi của người dân một điện thoại di động.
Tiếp đó vào chiều cùng ngày, tổ công tác phát hiện bắt giữ ba đối tượng là Cao Thị Châu sinh năm 1959.
Nguyễn Văn Minh sinh năm 1989 và Vũ Thị Hiền sinh năm 1991 là con trai và con dâu của Châu.
Cả ba đối tượng đều trú tại huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Theo khai nhận, do biết ngày 23 tháng 2 là lễ hội rước kiệu tại đền Kỳ Cùng.
Nên Cao Thị Châu đã rủ con trai và con dâu lên Lạng Sơn với mục đích là trộm cắp tài sản của người dân.
Tại lễ hội này, Cao Thị Châu đã móc được hai điện thoại di động và 8,5 triệu đồng tiền mặt.
Sau đó giao cho Vũ Thị Hiền cầm.
Trong dịp lễ hội đầu năm thì tại các di tích lịch sử, các đình, đền, chùa.
Lượng du khách về thắp hương, bái lễ và công đức vào đây thường rất lớn.
Và đây cũng chính là lý do gia tăng các vụ đột nhập, trộm cắp tài sản tại các địa điểm này.
Vừa qua trên địa bàn huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương liên tiếp xảy ra việc kẻ gian đột nhập vào các đình.
Chùa để trộm cắp tiền công đức và các tài sản có giá trị khác, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Sau khi xác lập chuyên án đấu tranh, đội cảnh sát hình sự công an huyện Tứ Kỳ đã điều tra làm rõ.
Bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Ngôi chùa nằm trên địa bàn xã Cộng Lạc, huyện Tứ Kỳ vào ngày 6 tháng 2 vừa qua.
Đã bị kẻ gian đột nhập vào cắt khóa cửa vào hòm công đức để lấy tiền.
Ngoài ra, hệ thống âm ly loa đài cũng bị kẻ gian lấy cắp.
Tôi vào thì là cửa đã cắt khóa, cắt cái khóa là cái khuy khóa là cũng Việt Tiệp mà màu đen mà khóa to thì lại để xuống đất đấy. Thế thì vào trong hòm, vào trong nhà thì tìm ra thì là cái khóa của công hòm công đức cũng hai khóa Việt Tiệp cắt ra xong rồi để một bên.
Và khám phá lấy hết tiền ở trong nhà, trong hòm.
Ngoài ra tại đền Cõi và gần chục ngôi đình chùa khác trên địa bàn huyện Tứ Kỳ.
Cũng bị kẻ gian đột nhập vào lấy cắp tiền công đức.
Công an huyện Tứ Kỳ xác định đây là một vấn đề rất nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Sau khi xác lập chuyên án, đội cảnh sát hình sự công an huyện Tứ Kỳ.
Đã điều tra làm rõ và bắt giữ được các đối tượng có liên quan.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Văn Thành sinh năm một nghìn chín trăm.
Nguyễn Văn Thanh sinh năm 2007, Phạm Văn Hùng sinh năm 1990.
Cả ba đối tượng đều ở xã Tiên Động, huyện Tứ Kỳ.
Trong đó Nguyễn Văn Thành là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Cuối tháng 12 và tầm 9 giờ tối, nó vào quán net báo game mở cầu xe.
Nhắn tin Phạm Văn Hùng ở bên Đoàn Nghệ là anh họ đi ăn trộm.
Đó Hùng và em trai ở bên ngoài cảnh giới ở trong xe.
Cháu vào cắt khóa mà lấy tiền ở trong phòng công đức.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do thiếu tiền chơi game.
Nên từ cuối tháng 12 năm 2016 đến tháng 2 năm 2017.
Lợi dụng thời điểm đêm khuya, khi phát hiện các đình, đền chùa trên địa bàn huyện Tứ Kỳ.
Không có người bảo vệ trông coi.
Bọn chúng đã cắt khóa cửa, đột nhập lấy cắp toàn bộ tiền công đức.
và các tài sản có giá trị khác.
Tôi cũng cảnh báo tới các gia đình và nhà trường.
Cần nâng cao công tác quản lý, giáo dục con em và học sinh không lêu lổng.
Để tránh chơi bời điện tử dẫn đến thiếu tiền, dẫn đến hành vi đi trộm cắp tài sản.
Ở các cái nhà dân rồi các đình chùa cũng như công sở gây ảnh hưởng mất an ninh trật tự chung.
Qua vụ việc trên cho thấy lý do mà bọn chúng dễ dàng đột nhập vào các đình đền chùa.
Là do công tác quản lý tại đây còn rất nhiều sơ hở.
Đặc biệt vào thời gian đêm xuống.
Để khắc phục được tình trạng, thiết nghĩ chính quyền địa phương.
Cần tăng cường hơn nữa công tác bảo vệ, cắt cử người trông coi thường xuyên.
Tránh để kẻ xấu lợi dụng hoạt động tội phạm.
Tội phạm cờ bạc vẫn diễn biến phức tạp sau dịp Tết Nguyên đán.
Chúng tôi tiếp tục nhận được thông tin về hai vụ triệt phá.
Ổ nhóm cờ bạc tại Vĩnh Phúc và Hà Tĩnh.
Một ổ nhóm đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa vừa bị phòng.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Phúc bắt quả tang.
Tám đối tượng đã bị bắt giữ, thu hơn 38 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Địa điểm tổ chức đánh bạc được đặt tại nhà của Nguyễn Văn Phương.
Sinh năm 1961, tại thị trấn Thổ Tang, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Còn tại Hà Tĩnh vào lúc 18 h 30 phút ngày hôm qua.
Công an huyện Kỳ Anh đã huy động trên 40 cán bộ chiến sĩ chia thành nhiều tổ công tác.
Tiếp cận các địa điểm ghi lô đề, tiến hành bắt giữ 12 đối tượng đang có hành vi ghi lô đề.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ gần 10 triệu đồng, 15 điện thoại di động.
Chín sổ ghi đề, một máy tính và một số tăng vật có liên quan đến vụ án.
Từ nguồn tin của một số học viên đang cai nghiện.
Công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng vừa phát hiện và bắt giữ một đối tượng.
Có hành vi là cung cấp ma túy cho các học viên đang cai nghiện.
Đối tượng bị bắt giữ là Bùi Quang Cảnh, sinh năm 1966, trú tại xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà.
Khi Bùi Quang Cảnh đang có hành vi tuồn ma túy cung cấp cho các học viên đang cai nghiện.
Tại trường giáo dục đào tạo và giải quyết việc làm số 2 thì bị các trinh sát bắt quả tang.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã thu giữ 7,3 gam ma túy đá, ma túy tổng hợp.
Một túi thuốc lào được bọc trong lớp băng keo đen và điện thoại liên lạc giữa đối tượng cùng các học viên.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Đã có nhiều bài phản ánh về bóng cười.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng mới chỉ dừng lại ở mức là khuyến cáo người dân.
Về những nguy cơ mà bóng cười gây ra đối với sức khỏe của con người.
Bởi khí N2O khi mà bơm vào bóng không nằm trong danh mục các chất cấm mua bán.
Và pháp luật hiện hành cũng chưa có quy định cấm lưu thông.
Và cũng chính vì thế, tình trạng thanh thiếu niên sử dụng bóng cười.
Và thị trường mua bán khí N2O thì vẫn hết sức sôi động. Đặc điểm của những chất.
Nó là gây ra ảo giác, gây ra hoang tưởng, hay mình gọi là gây ra tình trạng loạn thần cấp tính do sử dụng.
Chúng ta thấy nó gây loạn thần và đặc biệt ở những người mà nhân cách chưa trưởng thành.
Như trẻ em, thanh thiếu niên thì nó ảnh hưởng tác động rất lớn và nó để lại hậu quả rất lớn.
Kể cả sau khi mình ngừng sử dụng nó một thời gian rồi.
Thì có thể có giai đoạn nó cũng bị bùng phát trở lại.
Người ta gọi là flashback, là những cái cơn phản hồi loạn thần nó vẫn có thể xuất hiện.
Thậm chí có những người mà ví dụ như những người mà có tiềm ẩn yếu tố nguy cơ loạn thần.
Như bệnh tâm thần phân liệt chẳng hạn, thì cái đó nó lại càng làm cho bệnh đó dễ phát triển hơn.
Nếu mà dùng nhiều lần, người ta thường thường hít 4 lần thôi nhưng mà có thể hít nhiều lần.
Thì có thể gây ra những cái hiện tượng ngộ độc, rồi rối loạn về các cái cơ quan nội tạng.
Và hệ tim mạch, những hệ thần kinh, rồi có thể dẫn.
Đây là một cái chất không phải là.
Chất gây nghiện nhưng mà nó nguy hiểm tới một số các cơ quan nội tạng.
Như là tim mạch, thần kinh, rồi gây ra tử vong.
Có những trường hợp như vậy, cho nên khuyên các bạn nên không sử dụng cái thuốc này.
Vâng, tác hại của khí NO2 bơm vào.
Trong bóng cười là như vậy.
Nhưng tôi lại dễ dàng có thể mua được một quả bóng cười như thế này.
Ở một quán vỉa hè dành cho các bạn trẻ.
Và tôi nghĩ rằng với giá từ 30 tới 50 nghìn đồng.
Thì không làm khó được các bạn trẻ để theo đuổi thú vui mà các bạn ấy nghĩ là vô hại này.
Người ta bảo là quả bóng cười này mình hít vào ấy thì sẽ có một tác dụng gì cười.
Là mình cười không ngừng nghỉ ạ.
còn em chỉ nghe qua rồi không suyên được thử
Ạ. Thế nếu bây giờ bạn nào mà mời em thử, em có dám thử không?
Muốn thử vì em muốn biết cảm.
Thế ạ. Nhưng mà nếu như mà người ta bảo là cái bóng này mà gây hại đến sức khỏe của em thì sao? Em vẫn muốn thử ạ.
em vẫn muốn thử ạ
Bây giờ đang là xu thế của giới trẻ.
Theo em thì bóng cười nếu mà mình biết sử dụng hợp lý.
Thì cũng có thể hợp lý thì sẽ rất là tốt.
Còn nếu mà sử dụng lạm dụng quá thì sẽ nguy hiểm đến sức khỏe của mình.
Đấy là khí tiêm răng.
Mùa cái đấy chơi nhiều thì nó hay bị mệt.
Gây ảo giác thì còn tùy khả năng của mọi người, tùy tâm lý mọi người.
Trên thực tế.
N2O là chất không màu, không mùi, có vị ngọt nhẹ, được dùng phổ biến trong y học.
Nhất là trong nha khoa, có tác dụng giảm đau, sử dụng để gây tê khi phẫu thuật.
Tuy nhiên, liều lượng và cách pha chế phải được kiểm soát chặt chẽ để không gây tác hại cho bệnh nhân.
Nhưng chỉ cần dạo quanh một vòng trên mạng internet.
Ta có thể dễ dàng bắt gặp những lời quảng cáo về dịch vụ bán bóng cười, khí cười.
Thậm chí là giao đến tận nhà.
Và không ai dám chắc trong quả bóng cười kia.
Chỉ có duy nhất một loại khí N2O.
2O. Alo ạ. Dạ vâng, chào anh ạ. Anh ơi, cho em hỏi là có phải mình là địa chỉ mà bán bóng cười ship tận nơi không nhỉ? Dạ đúng rồi anh ạ. Vâng, bây giờ em đang muốn mua với một số lượng khoảng độ tầm 20 quả. Phí là bao nhiêu tiền một quả và phí dịch vụ ship như nào ạ? 320 quả của anh là hết 300 ngàn thì phí ship anh cho thêm 50 nghìn là 350 anh ạ. À thế ạ. Vâng ạ. Vâng, trước thực trạng sử dụng bóng cười gia
anh ấy chẳng hỏi là có phải mình địa chỉ bán bóng cười ship tận hơi không nhỉ
Đề xuất phương án để giải quyết vấn đề này.

à anh ấy hỏi của anh là hết ba trăm linh ngàn thì phí phức danh cho năm mươi là ba trăm năm mươi ạ
Phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.